Nợ đọng đang là vấn đề nan giải của ngành bảo hiểm. Giải pháp nào cho vấn đề này?
Đó chính là nội dung của buổi tọa đàm trực tuyến gỡ vướng trong khởi kiện các doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Trong chiều nay ngày 8 tháng 5, tại Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ với sự tham gia của đại diện ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tổng Liên đoàn Lao động và Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Theo luật sửa đổi Bảo hiểm xã hội năm 2014, từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, tổ chức công đoàn được giao khởi kiện doanh nghiệp.
Cá nhân nợ bảo hiểm xã hội. Tuy nhiên, sau hơn một năm thực hiện vẫn còn bất cập vì một số quy định trong các luật.
Bộ luật như luật lao động, luật bảo hiểm xã hội, luật công đoàn và luật tố tụng dân sự.
Đáp án về quy trình, thủ tục khởi kiện còn chưa rõ ràng.
Công đoàn cơ sở hoàn toàn có quyền để khởi kiện. Nhưng mà với điều kiện là tất cả đoàn viên công đoàn đó phải ủy quyền cho chủ tịch công đoàn cơ sở. Nhưng mà.
Vì là công đoàn cơ sở lại ở ngay trong lòng của doanh nghiệp.
Và thậm chí lại ăn lương doanh nghiệp.
Thế cho nên là không có cái câu chuyện rằng ông chủ tịch công đoàn này đứng ra để khởi kiện ông giám đốc doanh nghiệp của mình.
Việc ủy quyền cũng không phải đơn giản.
Nay là muốn cái người lao động muốn ủy quyền cho công đoàn cơ sở hoặc ủy quyền cho công đoàn cấp trên thì phải ra cái cơ quan ủy ban nhân xã phường hoặc ra công chứng làm cái thủ tục ủy quyền.
Và cứ mỗi một người, ví dụ như là muốn công đoàn cơ sở hay công đoàn cấp trên thì.
Ông được đại diện đó phải cùng với cái người lao động đó ra cái ủy ban nhân xã phường hoặc phòng công chứng.
Từng người một làm một cái giấy ủy quyền.
Và cái lệ phí cho cái làm cái giấy ủy quyền ấy cũng hết 130.000 cho một người.
Vậy thì chúng tôi đặt vấn đề ra là ở những cái doanh nghiệp mà có từ 1.000, 2.000 hoặc 10.000 lao động thì cái việc ủy quyền đó lại càng hết sức phức tạp.
Như vậy có thể thấy vấn đề khởi kiện các doanh nghiệp trốn đóng nợ bảo hiểm xã hội đang bị vướng mắc.
Xung quanh vấn đề ủy quyền khởi kiện của người lao động. Hơn nữa, tại Luật Bảo hiểm xã hội cũng không nêu rõ việc khởi kiện sẽ giao cho công đoàn cơ sở hay công đoàn cấp trên cơ sở.
Tới đây, tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 sẽ giao việc khởi kiện cho công đoàn cấp trên cơ sở sẽ được ngành bảo hiểm cùng các cơ quan ban ngành liên quan khác thảo luận và trình Quốc hội xem xét cho ý kiến nhằm bảo vệ quyền lợi cho người lao động một cách tốt nhất.